Sáng nay ngày 7 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền các quốc gia gồm Vương quốc Thái Lan, Vương quốc Ả Rập Xê Út, Cộng hòa Colombia, Cộng hòa Kazakhstan, Australia, Cộng hòa Armenia, Vương quốc Maroc, Cộng hòa Ấn Độ, Cộng hòa Liên bang Đức và Malaysia đã trình quốc thư lên Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Thay mặt Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng các đại sứ đặc mệnh toàn quyền các nước tới nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh vai trò quan trọng của các vị đại sứ là cầu nối hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam với các nước mà các đại sứ đại diện, khẳng định nhà nước Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi để các đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước vui mừng nhận thấy quan hệ giữa Việt Nam với các nước.

tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng nhấn mạnh vai trò quan hệ giữa việt nam với các nước